Để trấn an dư luận. Ngọn đó là việc đổ lỗi quy trách nhiệm loanh quanh, phê phán người này, ném đá người kia trên báo chí hay mạng xã hội bằng thứ ngôn ngữ lăng mạ xúc phạm mà thiếu ý thức rằng tất cả các cách ứng xử ấy của người lớn với nhau sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến bộ giá trị tinh thần còn mỏng nhẹ, non nớt đang hình thành ở con trẻ. Và câu hỏi liệu khẩu hiệu yêu cho roi cho vọt hay tiên học lễ hậu học văn đến nay có còn phù hợp?
Thiết nghĩ mỗi câu nói của người xưa cần được hiểu thêm theo hoàn cảnh của thời đại mới.
Thủ Thiêm có được như kỳ vọng là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Theo tờ trình ngày 17 tháng 5 năm 1996 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xin phê duyệt quy hoạch xây dựng 1 trên 5.000.
Chức năng của Thủ Thiêm là trung tâm giao dịch thương mại, tài chính, dịch vụ, văn hóa, du lịch.
Là đầu mối giao lưu trong nước và quốc tế, là khu đô thị mới có cơ sở hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội và nhà ở hiện đại.
Tuy nhiên, quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm được điều chỉnh qua các thời kỳ đã làm thay đổi nhiều khu chức năng.
Cơ cấu sử dụng đất so với ý định ban đầu.
Có chuyên gia cho rằng quy hoạch điều chỉnh đã biến Thủ Thiêm từ một khu với nhiều công trình công cộng.
Thành nơi dành nhiều đất đai cho các dự án nhà ở, bất động sản.
Thông tin hàng ngàn căn hộ tái định cư tại khu đô thị mới Thủ Thiêm bị ế phải đem bán đấu giá khiến nhiều người không khỏi ngạc nhiên.
Sự ngạc nhiên càng tăng hơn khi chẳng có tổ chức cá nhân nào tham gia mua đấu giá, dù khu vực dự án được xem là đất vàng hiện nay.
Liên quan đến vấn đề này, trên báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay có bài viết "Khó đấu giá 3.700 căn hộ tái định cư bị ế".
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết nguyên nhân của việc thừa quỹ nhà và nền đất nói trên là do chính sách bồi thường tái định cư thay đổi.
Còn theo các chuyên gia bất động sản, nguyên nhân chủ yếu khiến không ai tham gia đấu giá là bài toán tài chính.
Với mức ký quỹ 20%, đơn vị tham gia đấu giá phải bỏ ra hơn 1.800 tỷ đồng, rồi 3 tháng sau lại phải nộp ít nhất khoảng gần 7.000 tỷ đồng nữa.
Thì quả là khó với hầu hết các doanh nghiệp bất động sản hiện nay.
Trong khi đó, nếu doanh nghiệp triển khai đầu tư dự án thì họ có thể xoay chuyển nguồn vốn với áp lực nhẹ hơn, thong thả hơn.
Bộ Y tế dự kiến cắt giảm hơn 1.100 điều kiện kinh doanh đã đủ giảm phiền hà là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay.
Bộ Y tế đang lấy ý kiến góp ý dự thảo nghị định sửa đổi một số quy định liên quan đến điều kiện đầu tư, kinh doanh thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ.
Theo đó, đề xuất cắt giảm 1.151 trên 1.680 điều kiện đầu tư kinh doanh và 168 trên 338 thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp, bệnh viện và người bệnh cho rằng.
Vẫn còn không ít quy định cản trở việc kinh doanh thuốc chữa bệnh, khiến người bệnh khó tiếp cận với dịch vụ này tại cơ sở y tế.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.